Tiếp tục thông tin phiên sơ thẩm xét xử đại án AIC.
Chiều qua, đại diện công ty AIC cho biết công ty này sẽ đứng ra bồi thường hơn 152 tỷ đồng.
Là số tiền thiệt hại trong vụ án.
Aic cũng mong hội đồng xét xử miễn trách nhiệm bồi thường và xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Cho các nhân viên của mình.
Tại phiên tòa, nguyên đơn dân sự là Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu công ty AIC.
Và các bị cáo phải có trách nhiệm bồi thường hơn 152 tỷ đồng mà Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao xác định là thiệt hại trong vụ án.
Trả lời về vấn đề này, đại diện công ty AIC cho biết, quá trình điều tra, công an đã phong tỏa.
Hơn 107 tỷ đồng trong 4 tài khoản của công ty.
AIC chấp nhận bồi thường toàn bộ số tiền thiệt hại trong vụ án.
Ngoài ra, đại diện công ty đề nghị tòa sơ thẩm miễn trách nhiệm bồi thường cho các bị cáo.
Là nhân viên của công ty, đồng thời đề nghị hội đồng xét xử xem xét cân nhắc hình phạt.
Vì các bị cáo này đã có nhiều đóng góp giúp công ty phát triển trong nhiều năm.
Trước đề nghị này, chủ tọa hỏi các bị cáo, trong đó có các bị cáo đã cùng với gia đình.
Tự nguyện nộp tiền khắc phục có ý kiến gì không khi công ty AIC sẽ đền bù toàn bộ thiệt hại?
Đáp lại câu hỏi của chủ tọa, nhiều bị cáo cho biết vẫn sẽ tự nguyện khắc phục hậu quả.
Thông tin thêm về diễn biến phiên tòa sẽ được chúng tôi tiếp tục truyền đến quý vị trong các bản tin sau.